Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã tổ chức tiếp xúc cử tri tại 6 huyện thành phố trong tỉnh.
Để chuẩn bị nội dung cho kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, nhiệm kỳ 2021.
Tại đây nhiều vấn đề dân sinh như giá thịt lợn xuống thấp kỷ lục, đầu tư hệ thống thủy lợi đã được các cử tri đề xuất lên.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã báo cáo dự kiến chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Đa số các đại biểu cử tri phát biểu đồng tình với dự kiến nội dung chương trình kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14.
Đồng thời bày tỏ tâm tư nguyện vọng, đề xuất nhiều ý kiến về các lĩnh vực của đời sống như.
Quan tâm hơn nữa trong việc đầu tư hệ thống giao thông thủy lợi nội đồng phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Tìm đầu ra ổn định cho sản xuất nông nghiệp để tránh tình trạng được mùa mất giá.
Có quy hoạch phát triển chăn nuôi để không xảy ra tình trạng giá lợn xuống thấp gây thiệt hại nặng cho người nông dân như vừa qua.
Đồng thời đề nghị với nhà nước, các cấp chỉ đạo ngân hàng, các tổ chức tín dụng cho giãn nợ, khoanh nợ.
Hỗ trợ lãi suất và chỉ đạo các doanh nghiệp sản xuất cám hạ giá cám, tiếp tục thực hiện liên kết bốn nhà trong chăn nuôi để hỗ trợ cho người dân.
Tại các điểm tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Nam đã giải trình một số vấn đề.
Nội dung thuộc thẩm quyền, đồng thời tiếp thu các ý kiến kiến nghị của cử tri để tổng hợp báo cáo với Quốc hội và Chính phủ xem xét giải quyết.